Công an huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng vừa bàn giao đối tượng K2 sinh năm 1966.
Trú tại xã Đắc Lao, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Qua điều tra, lực lượng công an xác định nạn nhân là anh Rơ Nang Y Trương.
Sinh năm 1994, trú tại xã Liêng Srong, huyện Đam Rông.
Từ những chứng cứ thu thập tại hiện trường, cơ quan điều tra đã triệu tập đối tượng K2.
Là bố vợ của nạn nhân lên làm việc.
Qua đầu tranh, đối tượng đã thừa nhận dùng vật cứng đánh mạnh nhiều nhát vào vùng mặt con rể.
Khiến nạn nhân tử vong, sau đó đem thi thể nạn nhân ném xuống suối rồi sang tỉnh Đắk Nông lẩn trốn.
Ngày hôm qua, Công an xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận tin báo của người dân.
Về vụ một bé trai nghi bị bạo hành trên địa bàn để xác minh làm rõ theo quy định.
Sáng cùng ngày, người dân tại dãy nhà trọ trên đường Thới Tam thôn 16.
Xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, tp hcm, phát hiện bé trai hơn 1 tuổi, cơ thể bị bỏng.
Người lột da nằm trong phòng trọ. Mẹ bé trai này cho biết bé bị bỏng nước sôi.
Tuy nhiên, thấy bé có nhiều vết thương khác, tay phải bị gãy, nghi bị bạo hành.
Nên người dân trình báo công an địa phương. Hiện bé trai này đã được đưa vào bệnh viện điều trị.
Công an cũng đã có mặt để lấy lời khai những người liên quan, làm rõ vụ việc.
Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên phạt.
Bị cáo Nguyễn Chí Hùng, 34 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nguyễn Tuấn Anh, 38 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, 16 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
2 năm tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tổng hình phạt 18 năm tù.
Theo cáo trạng, vào ngày 26 tháng 7 năm 2022, Tuấn Anh đặt mua của Hùng 100 gam ma túy đá.
Với giá là 31 triệu đồng. Sau đó Hùng giao một gói ma túy có khối lượng hơn bảy mươi.
Gram cho Tuấn Anh với giá là 14 triệu đồng. Vào ngày 27 tháng 7, Tuấn Anh mang ba gói ma túy.
Cùng một cây súng bút tự chế, hai viên đạn thể thao đi đến thị trấn Tân Phú, huyện Tân Phú.
Thì bị công an huyện Tân Phú phát hiện bắt quả tang. Trưa cùng ngày, công an huyện Tân Phú bắt giữ Hùng.
Khi mang ma túy đi bán ở khu vực phường Trảng Dài. Tổng khối lượng ma túy thu giữ được là hơn 200 gram.
Theo ghi nhận từ hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm quốc gia, tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trong nước có xu hướng gia tăng từ đầu tháng 4 cho đến nay, Bộ Y tế đã có công văn khẩn về việc tăng.
Cường công tác phòng chống dịch COVID-19 gửi UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Bộ Y tế đề nghị UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo tiếp tục quán triệt và thực hiện.
Nghiêm các chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Và các dịch bệnh truyền nhiễm khác, các tỉnh thành phố tuyệt đối không được chủ quan, lơ là.
Mất cảnh giác và thực hiện hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch theo nghị quyết của Chính phủ.
Và của Bộ Y tế, các tỉnh thành phố thúc đẩy tiêm vaccine phòng COVID-19 đạt mục tiêu đề ra.
Huy động sự tham gia của chính quyền địa phương và các ban ngành đoàn thể để triển khai quyết liệt.
Việc giả soát, vận động các đối tượng tham gia tiêm vaccine phòng COVID-19, nhất là với các nhóm có nguy cơ cao.
Liên quan đến vụ đánh bạc 2.150 tỷ đồng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã ban hành.
Bản kháng nghị phúc thẩm.
Theo hướng tăng nặng hình phạt, không cho hưởng án treo đối với một số bị cáo.
Theo nội dung vụ án, từ đầu năm 2020, Nguyễn Văn Điền, quê Hải Phòng, lấy tài khoản trên trang web.
Cá cược bóng 88 com rồi chia ra nhiều tài khoản khác nhau để giao cho Nguyễn Văn Dương quản lý.
Chia ra nhiều tài khoản nhỏ giao cho các con bạc để tổ chức đánh bạc trên mạng internet với hình thức.
Cá độ bóng đá để thu lợi. Cơ quan chức năng đã xử lý hình sự đối với Nguyễn Văn Dương và bốn người khác.
Về tội tổ chức đánh bạc.
Sáu người về tội đánh bạc, một người về tội đánh bạc và tàng trữ vũ khí quân dụng, hai người về tội tàng trữ.
Vũ khí quân dụng. Tại phiên xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt Nguyễn Văn Dương 5 năm.
Tù về tội tổ chức đánh bạc, hai bị cáo nhận án tù về tội đánh bạc, 8 bị cáo khác được hưởng án treo cùng.
Về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Ba bị cáo còn lại có mức án một năm tù đến 1 năm 6 tháng tù.
Với các tội đánh bạc, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng. Tuy nhiên, theo Viện Kiểm sát, hội đồng xét xử cho các bị cáo.
Hưởng án treo là không đúng quy định pháp luật. Viện kiểm sát kháng nghị một phần bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Đề nghị xét xử phúc thẩm theo hướng tăng nặng hình phạt và không cho hưởng án treo đối với 8 bị cáo.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, hai đối tượng là Mai Quang Bính và Vũ Văn Phụng đều ở thị xã Bỉm Sơn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, năm 2017, Mai Quang Bính, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thị xã Bỉm Sơn.
Và Vũ Văn Phụng, nguyên giám đốc văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất thị xã Bỉm Sơn đã thẩm định và tham mưu.
Trình Chủ tịch UBND thị xã Bỉm Sơn cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không đúng quy định của pháp luật về đất đai.
Cho một hộ gia đình ở phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Còn tại Hưng Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Ngọc Hưng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất, thương mại và dịch vụ An Phúc Hưng về tội trốn thuế.
Theo tài liệu điều tra, quá trình điều hành hoạt động kinh doanh trong 2 năm.
2020 và 2021, Nguyễn Ngọc Hưng, giám đốc công ty đã thiết lập 195 hợp đồng mua bán và các chứng từ đầu vào khống.
Thực tế không có việc mua bán hàng hóa với 103 cá nhân ngoài địa bàn tỉnh Hưng Yên với số tiền hơn 14 tỷ đồng.
Sau đó Hưng đã sử dụng các hợp đồng mua bán và chứng từ đầu vào không hợp pháp này để hạch toán hàng hóa.
Nguyên liệu đầu vào trong hoạt động phát sinh nghĩa vụ trốn thuế, làm giảm số tiền thuế thu nhập doanh nghiệp mà công ty phải nộp.
Qua đó đã trốn thuế thu nhập doanh nghiệp gần 2 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với các đơn vị thuộc Công an tỉnh Quảng Trị.
Vừa triệt phá thành công đường dây tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh, thu giữ 2.195 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 6 tháng 4, tiến hành kiểm tra phòng trọ tại số 504, số 10 Nguyễn Tự Trọng, số 10 Lý Tự Trọng.
Tổ dân phố 6, phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Ngô Minh Tường sinh năm 1989, trú tỉnh Quảng Trị.
Tàng trữ 977 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến để bán lại cho các con nghiện trên địa bàn.
Mở rộng điều tra, Tường khai nhận số ma túy trên mua của Nguyễn Đình Sáng sinh năm 1983.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Sáng tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, lực lượng phá án đã thu giữ được 1.218 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hai điện thoại di động và một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Theo thống kê của Bộ Công an thì người sử dụng trái phép chất ma túy có xu hướng ngày càng gia tăng.
Nhiều người sử dụng ma túy tổng hợp bị ngáo đá loạn thần có hành vi ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Thậm chí là gây ra những thảm án đặc biệt nghiêm trọng khiến người dân lo lắng bất an.
Do vậy nếu quản lý tốt người nghiện, sau cai có thể kéo giảm các loại tội phạm.
Chỉ còn một thời gian ngắn nữa là.
Học viên Nguyễn Văn Toàn hết thời gian cai nghiện tại Trung tâm cai nghiện số 3 Hà Nội.
Hơn một năm ở đây, Toàn không những cắt cơn, không bị phụ thuộc vào ma túy.
Mà còn nhận được sự hướng dẫn đào tạo nghề, giúp em bớt đi sự mặc cảm, nỗi lo thất nghiệp khi trở về địa phương.
Khi được vào đây điều trị, tôi đã được các thầy, các cô tư vấn hướng nghiệp.
Sau khi tôi tái hòa nhập cộng đồng, tôi sẽ áp dụng cái nghề ở trong này, đó chính là nghề điện.
Và tôi sẽ mở một cửa hàng nhỏ để hoàn.
Ổn định cuộc sống, giúp ích cho gia đình, cộng đồng và xã hội.
Khi trở về địa phương thì đã có nhiều học viên vận dụng cái kiến thức của mình được học.
Để lao động sản xuất, tham gia tại các cơ quan đơn vị.
Cũng như là có những học viên đã chủ động mở các cái dịch vụ sửa chữa xe máy.
Cũng như là tham gia tổ chức lao động sản xuất, có cái phần thu nhập cho bản thân và cho gia đình, cho xã hội.
Còn với người đàn ông này, khi đã làm chủ doanh nghiệp về vận tải.
Tạo việc làm cho gần 50 lao động với mức lương từ 10 đến 17 triệu đồng một người một tháng.
Anh càng thấm thía lại quá khứ.
Ma túy đã từng đẩy anh vào quãng thời gian đen tối nhất cuộc đời.
Khi mà mình cũng vừa mới ở trại ra thì bố mất, đấy cũng là cú sốc.
Và mình cảm thấy rất là có lỗi.
Và cũng phấn đấu từng ngày, nghĩ rằng lúc đầu thì cũng nghĩ là mong muốn được cuộc sống bình thường như mọi người thôi.
Đấy, khi mà có được cuộc sống bình thường rồi thì lại muốn có những thứ người ta có.
Ví dụ như có cái xe để đi, có cái nhà đàng hoàng để ở, hơn nữa là có vợ có con nữa.
Thì chính những điều đấy là động lực cho tôi.
Thực tế, tội phạm về ma túy gia tăng và phức tạp, một phần do sự gia tăng của người nghiện.
Do đó, đấu tranh không chỉ là bắt giữ mà phải làm sao ngăn chặn, giảm được tội phạm, giảm nguồn cung ma túy.
Tức yếu tố phòng ngừa là quan trọng.
Từ đầu năm 2023 đến nay thì chúng tôi đã khám phá 30 vụ mua bán, chứa chấp, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó thì có nhiều vụ thì với số lượng lớn và nhiều đối tượng.
Ngoài ra thì trong công tác cai nghiện thì trong quý 1 năm 2023 thì chúng tôi đã đưa 10 trường hợp đi cai nghiện bắt buộc.
Và vận động 40 trường hợp đi cai nghiện tự nguyện.
Đấu tranh làm rõ những điểm tụ điểm phức tạp về ma túy, bắt giữ khởi tố những đối tượng cầm đầu, chủ mưu.
Với mục đích là giảm nguồn cung.
Từ đó thì sẽ hạn chế cái việc phạm tội về ma túy trên địa bàn huyện Sóc Sơn.
Ma túy là con đường ngắn nhất hủy hoại sức khỏe của bản thân và cuộc sống của gia đình, đặc biệt dễ trở thành tội phạm.
Do đó, công tác phòng chống ma túy phải được thực hiện thường xuyên, liên tục.
Và giảm cung, giảm cầu, giảm tác hại ma túy chính là thế kiềng ba chân vững chắc để phòng chống loại tội phạm này.